Di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm. Đến 15 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam của Trung Quốc khoảng 80 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 13 km.
Và tiếp tục có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 15 giờ ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão sẽ ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong đêm nay và ngày mai, vùng nguy hiểm trên Biển Đông, tức là vùng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Sẽ là khu vực phía bắc vĩ tuyến 17 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 110 độ Kinh Đông.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh nên trong đêm nay và ngày mai.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Và vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây của huyện đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét khiến biển động.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, dự báo trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó sang đến ngày mai, cùng với quá trình mạnh lên và di chuyển gần hơn về phía đất liền nước ta.
Hoàn lưu phía tây của áp thấp nhiệt đới sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía.
Đông Bắc Bộ cũng như là các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ, gây mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó, khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến ven biển của tỉnh Quảng Bình sẽ có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh miền Bắc không cao, phổ biến mức nhiệt từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ hầu hết các nơi cũng giảm xuống.
Còn khoảng từ 32 đến 35 độ.
Nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một số nơi ở khu vực vùng núi.
Khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận vẫn xảy ra nắng nóng nhưng cường độ cũng thuyên giảm.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở mức từ 35 đến 36 độ.
Xa hơn về phía Nam, trong đêm nay và ngày mai, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế mà trên cả hai khu vực này sẽ vẫn có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong đó thì khu vực Nam Bộ có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nguy cơ cao có thể xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm nên người dân rất cần lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.